Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, trong các ngày 25 và 26 tháng 7.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cùng các lãnh đạo thành phố đã đến thăm.
Tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn tp Hcm.
Thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Cách, 92 tuổi, sống tại phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân ân cần thăm hỏi sức khỏe và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Đối với những hy sinh mất mát và công hiến của mẹ.
Cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, tự do của dân tộc, mẹ mãi là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo.
Đến thăm một số thương binh đang sinh sống tại quận 1, Bí thư Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ sự tri ân.
Về những cống hiến của các thương binh cho Tổ quốc.
Chúc sức khỏe các thương binh, Bí thư Thành ủy đề nghị các cơ quan chức năng tiếp tục quan tâm.
Chăm sóc cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Dịp 27 tháng 7 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh dành 80 tỷ đồng tặng quà hơn 70.000 người có công, gia đình chính sách.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, nhằm hiện thực hóa lòng tri ân của thế hệ hôm nay.
Với công lao của các bậc tiền nhân đã ngã xuống vì nền độc lập của dân tộc.
Cũng là thực hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của người Việt.
Các hoạt động thiết thực đã được tổ chức tại nhiều nơi trên cả nước.
Đã từ nhiều ngày qua, cứ đến ngày 16 âm lịch hàng tháng, tại nghĩa trang liệt sĩ.
Quân tình nguyện đã hy sinh tại nước bạn Campuchia, huyện Vĩnh Hưng, Tân Thanh, tỉnh Long An.
đều có một lễ dỗ cho các anh hùng liệt sĩ.
Không ai khác, đó chính là những người dân thừa hưởng nền hòa bình độc lập.
Được sống, làm việc và lao động trên mảnh đất vùng biên giới Vĩnh Hưng.
Đã khởi xướng và tự nguyện thực hiện lễ cúng dỗ định kỳ hàng tháng.
Từ một vài cá nhân nay đã lan tỏa trong toàn thể cán bộ nhân viên huyện Vĩnh Hưng.
Việc làm này mang đậm văn hóa, thể hiện lòng tri ân của thế hệ hôm nay.
Với công lao của các thế hệ cha anh đã ngã xuống vì nền độc lập dân tộc.
Hiện nay, tỉnh Bạc Liêu có hơn 63.000 người có công với cách mạng.
Được hưởng các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt, trong đó có hơn 180 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Thương binh hạng 1 trên 4 và 2 trên 4 có hoàn cảnh khó khăn.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, đến nay toàn tỉnh có 100% gia đình chính sách.
Có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.
Các ngành toàn thể và nhân dân địa phương luôn quan tâm thực hiện tốt chính sách.
Đền ơn đáp nghĩa với người có công với cách mạng, đặc biệt.
Là những gia đình liệt sĩ, các đối tượng thương binh, bệnh binh.
Ngoài chế độ chính sách của nhà nước, những gia đình liệt sĩ, những thương binh nặng.
Được nhận hỗ trợ 1 triệu đồng một người trên một tháng từ nguồn ngân sách của địa phương.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.
Tỉnh Tuyên Quang đã trao 17.380 xuất quà trị giá hơn 3,1 tỷ đồng.
Cho các đối tượng chính sách, người có công.
Trên địa bàn tỉnh. Cụ thể, quà của Chủ tịch nước cho các đối tượng chính sách người có công là hơn 300 suất quà, trị giá 400 triệu đồng.
Và hơn 7.940 xuất quà trị giá 200.000 đồng với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Dịp này, tỉnh Tuyên Quang cũng đã tặng quà cho hơn 9.100 đối tượng chính sách và người có công.
Với tổng trị giá hơn 1,4 tỷ đồng.
Trong những năm qua, các cấp các ngành, các đoàn thể từ tỉnh đến cơ sở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Luôn thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng và nhà.
Nước về công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 26 tháng 7.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật thắp sáng ngọn lửa tri ân.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Chương trình là một nén nhang tri ân các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh.
Mẹ Việt Nam anh hùng và những người có công với cách mạng.
Với mong muốn ngọn lửa tri ân sẽ được thắp sáng mãi tới các thế hệ mai sau.
Trong khuôn khổ chương trình cũng diễn ra lễ bàn giao nhà tình nghĩa cho bốn gia đình người có công.
Gia đình thương binh liệt sĩ còn nhiều khó khăn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Trong các cuộc đấu tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Miền đất tổ anh hùng có trên 18.000 người con ưu tú mãi mãi nằm lại nơi chiến trường.
Năm nay đã 96 tuổi, nhưng cựu chiến binh Dương Văn Dư.
Ngụ tại tổ dân phố Tân Tiến, thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Hàng ngày vẫn lặng lẽ âm thầm làm công việc trông coi nghĩa trang liệt sĩ huyện Sơn Dương trong 30 năm qua.
Cựu chiến binh Dương Văn Dư, sinh năm 1923.
Năm 1946, ông tham gia quân ngũ, trở thành lính pháo cao xạ thuộc Trung đoàn 367, Đại đoàn 351.
Từng tham gia chiến đấu tại chiến dịch Điện Biên Phủ.
Năm 1958, ông Dư xuất ngũ trở về địa phương làm kinh tế, xây dựng cuộc sống.
Khi huyện Sơn Dương xây dựng nghĩa trang liệt sĩ, ông được Hội Cựu chiến binh huyện Sơn Dương.
Phân công làm công việc trông coi, chăm sóc phần mộ các liệt sĩ.
Công việc đó đã gắn bó với ông suốt 30 năm, cũng là thời gian ông dành trọn nghĩa tình với đồng đội. Tôi cũng là bộ đội chống Pháp mà tôi được về. Những anh em chống Pháp, chống Mỹ không được về mà phải nằm ở nghĩa trang này. Thì quan điểm của tôi là vinh dự nhất là tôi được trông nom anh em hàng ngày. Nhưng mà không lúc nào là mệt mỏi cả. Thường xuyên nữa là tôi cứ quét.
Ngày nó là sao cho anh em nó sạch sẽ. Nghĩa trang liệt sĩ huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang là nơi an nghỉ của 114 liệt sĩ đã hy sinh vì nền độc lập của dân tộc.
Trong đó có những ngôi mộ chưa xác định được danh tính.
Đối với người dân tại tổ dân phố Tân Tiến, thị trấn Sơn Dương.
Hình ảnh về người cựu chiến binh già Dương Văn Dư.
Hàng ngày vẫn miệt mài chăm sóc những hàng mộ ở nghĩa trang đã trở thành hình ảnh quen thuộc đầy xúc động. Ông Dư ấy là cựu chiến binh gương mẫu, bản thân cũng không những là chấp hành tốt chính sách của Đảng và Nhà nước ở địa phương.
Gắn bó với nghĩa trang liệt sĩ suốt một thời gian dài, dù tuổi đã cao, sức đã yếu.
Nhưng cựu chiến binh Dương Văn Dư vẫn luôn tận tụy trong công việc.
Dành chọn nghĩa tình cho các liệt sĩ đã ngã xuống.
Ông luôn là tấm gương để người dân và thế hệ trẻ noi theo.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác tri ân, đền ơn đáp nghĩa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ sáng ngày 26 tháng 7, chuỗi sự kiện hoạt động cộng đồng kết nối doanh nghiệp.
Với sinh viên ngành công nghệ thông tin kéo dài trong 3 tháng do Hội Tin học phối hợp.
Cùng 10 trường đại học trên địa bàn thành phố tổ chức đã chính thức bắt đầu.
Hoạt động kết nối cộng đồng thường niên này được Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm bảo trợ.
Hoạt động kết nối doanh nghiệp với sinh viên ngành công nghệ thông tin mùa 2019 tập trung vào chủ đề.
Đô thị sáng tạo, thách thức và triển vọng cho sinh viên.
Thông qua hoạt động kết nối, sinh viên công nghệ thông tin của 10 trường đại học.
Sẽ có cơ hội gặp gỡ các diễn giả là các nhà khoa học, lãnh đạo các doanh nghiệp nổi tiếng trong ngành.
Tại các cuộc trao đổi, sinh viên sẽ được cập nhật thông tin về định hướng, tầm nhìn, chính sách xây dựng.
Phát triển đô thị sáng tạo của thành phố.
Bên cạnh đó, sinh viên còn được bổ sung kiến thức về các xu hướng công nghệ mới.
Kỹ năng mềm, kinh nghiệm và thị trường để có thể đón đầu các nhịp phát triển đô thị sáng tạo.
Trong những buổi kết nối trực tiếp này, sinh viên còn có cơ hội được tuyển dụng làm việc.
Trong các doanh nghiệp danh tiếng ngay từ khi vẫn còn đang đi học.
Chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã tổ chức gắn biển công trình công đoàn.
Cho cầu thôn Sát, xã Ban Công, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Cầu Thôn Sát là cầu dân sinh bắc qua suối Nủa, được thiết kế bán vĩnh cửu.
Tuổi thọ 50 năm bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 3,7 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án 4.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Công trình được khởi công ngày 1 tháng 8 năm 2018 và hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Vượt tiến độ 30 ngày.
Cầu Thôn Sát hoàn thành sớm đã phục vụ việc đi lại của bà con ba thôn ở xã Ban Công.
Với 788 hộ, dân số hơn 3.100 người, nhất là khoảng 750 học sinh các cấp trên địa bàn xã.
Đi lại an toàn, khắc phục tình trạng chia cắt giao thông.
Người dân phải sử dụng bè mảng qua suối, rất nguy hiểm trong mùa mưa lũ.
Khi công trình được đưa vào sử dụng sẽ góp phần xóa đói giảm nghèo.
Phát triển kinh tế xã hội tại địa bàn.
Xã Ban Công, Bá Thước, Thanh Hóa.
Cũng tại buổi lễ, Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã trao quà cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và tôn vinh các tập thể và 90 cán bộ công đoàn xuất sắc.
Người lao động giỏi tiêu biểu tỉnh Phú Thọ lần thứ nhất năm 2015.
Tại lễ kỷ niệm, các cá nhân có nhiều đóng góp cho sự lớn mạnh phát triển của tổ chức công đoàn.
Được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng kỷ niệm trương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.
Cán bộ công đoàn xuất sắc, người lao động giỏi tiêu biểu được tặng bằng khen của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Dịp này, 90 gương cán bộ công đoàn xuất sắc và người lao động giỏi tiêu biểu của tỉnh Phú Thọ đã được tuyên dương và khen thưởng.
Từ kinh phí hỗ trợ của quỹ Mái ấm công đoàn, hàng trăm ngôi nhà dành cho công nhân viên chức người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tại tỉnh Quảng Ngãi đã được xây dựng.
Những hoạt động thiết thực như vậy đã thực sự sẻ chia, an ủi và hỗ trợ rất lớn cho người lao động để họ ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, cống hiến.
Chị Đinh Thị Ri ở xã Long Môn, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi là công chức xã.
Hoàn cảnh gia đình rất khó khăn, vợ chồng chị Ri sống trong ngôi nhà cấp 4, chật hẹp, rột nát.
Đầu năm 2019, chị Ri được nhận hỗ trợ 40 triệu đồng từ quỹ Mái ấm công đoàn của Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi.
Để xây được một ngôi nhà mới.
Nhiều năm nay, chị Lê Thị Trang, thành phố Quảng Ngãi, sống chung với bố mẹ chồng trong ngôi nhà nhỏ chật hẹp.
Xuống cấp nghiêm trọng, vừa phải nuôi cha già mẹ yếu.
Con nhỏ nên gia đình chị chưa đủ khả năng dựng lại nhà.
Vừa qua, nhận được sự hỗ trợ từ quỹ Mái ấm công đoàn, anh chị đã mạnh dạn xây nhà mới. Mơ ước để mà chồng có một cái chỗ ở cho nó ổn định thì được sự quan tâm tạo cái điều kiện.
Được biết đến nay đã có 279 mái ấm công đoàn được xây mới, sửa chữa với kinh phí vận động hơn 10 tỷ đồng.
Chương trình đã khẳng định ở đâu có công nhân viên chức lao động gặp hoàn cảnh khó khăn.
Ở đó có sự hỗ trợ của đoàn viên công đoàn tỉnh.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi còn rất là nhiều cái công nhân viên chức và người lao động khó khăn về nhà ở.
Chính vì vậy mà trong thời gian sắp đến, chúng tôi lại tiếp tục là huy động trong công nhân viên chức và người lao động.
Mỗi năm đóng góp cho 20.000 đồng.
Bên cạnh đó thì chúng tôi còn vận động các cái chủ doanh nghiệp, các cơ quan đơn vị trong và ngoài tỉnh.
Tiếp tục ủng hộ cái quỹ mái ấm công đoàn thông qua các cái hoạt động trong của từng năm.
Bằng những hoạt động thiết thực, những mái ấm công đoàn đã thực sự sẻ chia an ủi và tiếp lửa cho người lao động.
Để họ ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, cống hiến.
Trong phần tin tiếp theo, dịch tả lợn châu Phi đã lan rộng ra 11 trên 11 huyện thị xã tại tỉnh.
Bình Phước. Nông sản Mỹ giá rẻ ồ ạt vào Việt Nam.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện.
Ở tất cả 11 trên 11 huyện thị xã và thành phố trên địa bàn tỉnh.
Toàn tỉnh Bình Phước hiện có khoảng 700.000 con lợn, gần 1/3 trong số này được chăn nuôi nhỏ lẻ.
Tại các hộ gia đình, tận dụng nguồn thức ăn thừa thu gom được ở các quán ăn, nhà.
Hàng. Bên cạnh đó, nhiều hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số có thói quen chăn nuôi thả rông.
Khiến công tác phòng chống dịch gặp nhiều khó khăn, dịch bùng phát mạnh.
2 tháng sau khi dịch xuất hiện, tỉnh Bình Phước đã phải tiêu hủy hơn 5.300 con lợn của 244 hộ chăn.
Nuôi sau khi phát hiện dương tính với dịch. Để ngăn dịch tả lợn châu Phi, các địa phương cũng.
Cần thực hiện tốt công tác trôn lấp, xử lý ổ dịch, phun xịt khử trùng tại khu vực có dịch.
Lập các chốt kiểm soát dịch bệnh để khoanh vùng dập dịch, đội ngũ cán bộ thú y địa phương bám.
Sát địa bàn, theo dõi quản lý đàn lợn và báo cáo kịp thời để có phương án xử lý hiệu quả.
Ngày 26 tháng 7, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh An Giang cho biết, đến ngày 24 tháng 7.
Toàn tỉnh có 10 huyện, thị xã, thành phố đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, tổng số lợn đã tiêu.
Hủy hơn 7.000 con, trong đó có thành phố Long Xuyên có số lợn tiêu hủy cao nhất với hơn 2.000 con.
Như vậy, từ khi phát hiện dịch tả lợn, thành phố Long Xuyên có 44 ổ dịch tại 19 khóm của 7 trên 10.
Phường xã có hộ chăn nuôi lợn, kinh phí thực hiện hỗ trợ cho người chăn nuôi có lợn buộc phải.
Tiêu hủy hơn 13 tỷ đồng, trong đó thành phố Long Xuyên hơn 4 tỷ đồng. Dự báo với tình hình diễn.
Biến phức tạp của dịch tả lợn như hiện nay, đến cuối năm 2019, toàn tỉnh sẽ bị thiệt hại khoảng 20.
tổng đàn lợn hiện có trên địa bàn. Sau cơn mưa lớn kèm theo dông lốc vào chiều ngày 23 tháng 7 xảy ra trên địa bàn thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã làm hơn 600 căn nhà bị thiệt hại, trong đó sập 11 căn, tốc mái hoàn toàn 134 căn, làm một người dân bị thương phải nhập viện. Các địa phương bị thiệt hại nặng gồm có phường Long Sơn, phường Long Châu, xã Tân An. Cụ thể, phường Long Châu thiệt hại 95 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn, trong đó một căn bị sập và 42 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn. Thì hiện nay địa phương cũng đang tiến hành cung cấp hỗ trợ cho các hộ bị thiệt hại, trước mắt là về.

và bốn mươi hai căn nhà bị tốc mái hoàn toàn
vị trí của các địa phương đang tìm hiểu về tình hình dịch tả lợn của thành phố long xuyên